hồng loan cũng chọn và thể hiện ca khúc cha và con dành tặng đến người cha quá cố
khi kết thúc tiêm mục cô nghẹn ngào xúc động nói
Năm nay, Hồng Loan còn khiến nhiều khán giả bất ngờ.
do lần đầu hát trên sân khấu hồng loan không gọi áp lực
Giả khắp nơi yêu mến. Hồng Loan cũng chọn và thể hiện ca khúc Cha và Con dành tặng đến người cha quá cố. Khi kết thúc tiết mục, cô nghẹn ngào xúc động nói: "Ba ơi, con nhớ ba." Do lần đầu hát trên sân khấu, Hồng Loan không khỏi áp lực. Trong phần đầu tiết mục, cô run dẫn đến hát phô tranh sai lời.
Khi được Linh Tý và các khán giả cổ vũ, cô lấy lại bình tĩnh và thể hiện trọn vẹn ca khúc còn lại.
Nhiều bạn bè đồng nghiệp và người hâm mộ của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh dành tặng Hồng Loan những bó hoa, quà, hiện kim để động viên cổ vũ.
Nữ ca sĩ chia sẻ.
Đây là đêm con hạnh phúc vui nhất khi được vinh dự đứng trên sân khấu lớn cùng các cô chú, bác, anh chị đồng nghiệp của cha.
Con được nhiều tình cảm của các cô bác khán giả đã yêu thương cha từ trước đến nay, giờ dành cho con.
Sau đêm diễn ở sân khấu Trống Đồng, Hồng Loan cùng với các nghệ sĩ sẽ bay sang Australia để chuẩn bị cho đêm nhạc.
Diễn ra vào ngày năm tháng.
Thời gian qua, Hồng Loan tích cực tham gia các hoạt động nghệ thuật.
Cô quay và phát hành nhiều ca khúc trên YouTube với mong muốn kỷ niệm.
Cô cũng nhận lời góp mặt một vai diễn trong phim Sáng đèn của đạo diễn Hoàng Tuấn Cường, chuẩn bị ra rạp thời gian tới.
Dịp Tết vừa qua, con gái cố nghệ sĩ Vũ Linh cũng tham gia diễn trong hai vở kịch tại sân khấu kịch Quốc Thảo có tên gọi Đu Chen và Trò chơi ma quái.
Bình Tinh, con nuôi nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, đồng hành dìu dắt Hồng Loan trong những ngày đầu.
Nữ nghệ sĩ cũng sẵn sàng ủng hộ cô nếu có nguyện vọng theo đuổi con đường nghệ thuật nối nghiệp cha.
Giữa ồn ào gia đình, Hồng Loan nhận được sự ủng hộ từ các nghệ sĩ như nghệ sĩ ưu tú Vũ Luân, Nguyên Vũ.
Con gái Vũ Linh cũng tập trung công việc bán hàng online tại nhà thời gian qua.
Cô hiện cơ bản ổn định cuộc sống, kinh tế để chăm sóc các con nhỏ và lo hương khói cho cha.
Con gái nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh vừa lên tiếng cầu cứu vì nhận nhiều tin nhắn yêu cầu sao kê.
Cô cho biết bản thân chưa bao giờ lên tiếng ngừng sao kê, nhưng không hiểu tin ở đâu là gia đình không thực hiện việc đó.
Con gái nghệ sĩ Vũ Linh cho biết, thông tin cô không sao kê xuất hiện trên mạng là bịa đặt.
Cô cầu xin khán giả lắng nghe thông tin từ hai phía, tránh hoang mang vì thông tin chưa được kiểm chứng.
Trong bài viết cầu cứu, Hồng Loan công khai tin nhắn khán giả đòi ngừng ủng hộ cô.
Vì không minh bạch trong việc sao kê tiền khán giả.
Ủng hộ cô. Khán giả yêu cầu sao kê số tiền được họ gửi đến ủng hộ xây cất mộ phần của nghệ sĩ Vũ Linh và ủng hộ gia đình Hồng Loan.
Tin nhắn gửi đến Hồng Loan có nội dung như sau.
Tôi tạm ngừng theo dõi và ủng hộ Hồng Loan vì thấy thất vọng với cách cư xử.
Nên nhớ, cộng đồng mạng ủng hộ và giúp đỡ cô chỉ vì yêu thương nghệ sĩ Vũ Linh.
Các bạn không biết trân trọng sự giúp đỡ của mọi người thì chúng tôi không cần thiết quan tâm đến cô nữa vì phí thời gian và công sức.
Trong tin nhắn khác, khán giả nói thất vọng về Hồng Loan, không theo dõi và ủng hộ vì không sao kê.
Để hai người em, cùng là cháu của nghệ sĩ Vũ Linh, tấn công các kênh YouTube bảo vệ gia đình nghệ sĩ Vũ Linh.
Trước Tết, Hồng Loan chia sẻ bị stress vì tin nhắn hăm dọa quay lưng nếu không sao kê và cho biết sẽ tiến hành sao kê trong tương lai.
Sau khi nghệ sĩ Vũ Linh qua đời, nội bộ gia đình lục đục do tranh chấp tài sản ông Hoàng Cải Lương tuồng cổ để lại.
Đơn của nghệ sĩ Hồng Nhung, em gái của Vũ Linh, kiện Hồng Loan, con.
Gái nam nghệ sĩ đang được Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận, tp Hcm thụ lý.
Ngày 23 tháng 2, trong ngày giỗ đầu nghệ sĩ Vũ Linh, Hồng Loan tổ chức giỗ lớn tại nhà.
Có Vũ Luân và Bình Tinh đến dự, nghệ sĩ Tài Linh và Thoại Mỹ gửi vòng hoa đến cúng.
Em gái ruột Hồng Nhung, cháu gái Hồng Phượng, gia đình người em út là nghệ sĩ Tiểu Linh không có mặt do mâu thuẫn.
Tranh chấp quyền thừa kế căn nhà nghệ sĩ Vũ Linh để lại.
Nghệ sĩ Hồng Nhung, nghệ sĩ Tiểu Linh và ca sĩ Hồng Phượng tổ chức cúng giỗ đầu riêng cho ông Hoàng cải lương tuồng cổ.
Trước đó, sáng ngày 30 tháng 1, liên quan đến vụ việc tranh chấp về thừa kế và đòi nhà cho ở nhờ của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận đã có thông báo thụ lý bổ sung yêu cầu khởi kiện đối với phía nguyên đơn là bà Võ Thị Hồng Nhung.
Nguyên đơn, em gái của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Hai yêu cầu khởi kiện bổ sung của phía nguyên đơn mà tòa án thụ lý gồm.
Hủy giấy giao nhận việc nuôi con nuôi do Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận cấp ngày 21 tháng 3 năm một nghìn.
Và hủy giấy khai sinh do Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận cấp ngày 21 tháng 3 năm 1992 cho bà Võ Thị Hồng Loan, bị đơn, con gái nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Cũng trong sáng ngày 30 tháng 1, Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận đã triệu tập bà Hồng Loan cùng 5 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Đang sống tại nhà số 5 Đoàn Thị Điểm, quận Phú Nhuận và Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận đến tòa để trao đổi, cung cấp chứng cứ liên quan đến vụ kiện.
Theo đó, bà Hồng Loan đến tòa cùng luật sư. Những người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan không đến tòa và đã có bản tự khai.
Phía Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận không đến tòa.
Sau khi làm việc, phía bà Hồng Loan cho biết đã nhận được thông báo thụ lý bổ sung yêu cầu khởi kiện của nguyên đơn.
Bà Hồng Loan đã cung cấp chứng cứ mới liên quan đến nhân thân và yêu cầu không hòa giải với phía bà Hồng Nhung.
Như đã đưa tin, vụ kiện tranh chấp di sản thừa kế của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh được Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận thụ lý.
Giải quyết từ tháng 6 năm 2023 và đã được dư luận xã hội quan tâm.
Ngoài các yêu cầu khởi kiện bổ sung mà tòa đã thụ lý. Theo nội dung đơn khởi kiện vào tháng 6 năm 2023.
Phía nguyên đơn còn yêu cầu chia di sản thừa kế của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh đối với hai thửa đất số 87.
Và căn nhà số 05 Đoàn Thị Điểm, phường 1, quận Phú Nhuận cho nguyên đơn và ông Võ Thành Nhiêu, em trai cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Trước đó ngày 26 tháng 10 năm 2023, Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận đã đến xem xét thẩm định tại chỗ.
Tại số nhà 5 Đoàn Thị Điểm, phường 1, quận Phú Nhuận, đối với yêu cầu phản tố của bà Hồng Loan.
Yêu cầu bà Hồng Nhung và bà Hồng Phượng di rời toàn bộ tài sản ra khỏi nhà.
Ngày 26 tháng 11 năm 2023, tòa đã xem xét thẩm định tại chỗ đối với hiện trạng hai thửa đất số 87.
88, tờ bản đồ số 3 tại phường Linh Đông, tp Thủ Đức, tp Hcm, do Ủy ban nhân dân quận Thủ Đức.
Nay là thành phố Thủ Đức, cấp cho nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh. Ngày.
Ngày 5 tháng 12 năm 2023, tòa tiếp tục xem xét thẩm định theo yêu cầu của phía nguyên đơn.
Đối với hiện trạng nhà và đất tại số 5 Đoàn Thị Điểm, phường 1, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Sổ hồng được Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận cấp cho nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh năm 2015.
Hiện đã cập nhật sang tên cho bà Hồng Loan ngày 19 tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Liên quan đến vụ kiện tụng tranh chấp tài sản thừa kế của cố nghệ sĩ Vũ Linh gây xôn xao dư luận thời gian qua.
Theo đó, mẹ con Hồng Phượng cho rằng Hồng Loan không phải con đẻ của cố nghệ sĩ.
Vì vậy không có đủ tư cách để sở hữu tài sản của ông để lại.
Tuy nhiên mới đây, ca sĩ Nguyên Vũ và bạn thân kiêm đại diện phát ngôn của Hồng Loan.
Đã nói về chuyện xét nghiệm ADN của cô và cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh khiến ai nấy đều bất ngờ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.